Chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước cho biết, từ hôm nay các ngân hàng thương mại đã đồng thuận giảm lãi suất tiền gửi.
Trong đó thì bốn ngân hàng thương mại nhà nước giảm 0,2% một năm so với mức lãi suất niêm yết của từng ngân hàng tính từ ngày 27 tháng 2 năm 2023 đối với nhóm kỳ hạn từ 6 đến 12 tháng.
Bên cạnh đó, các ngân hàng thương mại cổ phần giảm 0,5% một năm so với mức lãi suất của từng ngân hàng tính từ ngày 27 tháng 2 năm 2000.
Đối với nhóm kỳ hạn từ 6 đến 12 tháng, việc đồng thuận giảm lãi suất tiền gửi sẽ giúp các ngân hàng thương mại giảm chi phí, qua đó có điều kiện để giảm lãi suất cho vay, hỗ trợ doanh nghiệp và nền kinh tế, nhất là đối với các lĩnh vực ưu tiên.
Theo báo cáo của các ngân hàng thương mại, trong tháng 2 năm 2023, mặt bằng lãi suất đã ổn định và thực tế, lãi suất trên thị trường đã có xu hướng giảm.
Lãi suất cho vay bình quân phát sinh mới đã giảm khoảng 4% một năm so với cuối năm 2022.
Đã có 22 ngân hàng thương mại giảm lãi suất cho vay bình quân.
Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa trình Chính phủ dự thảo luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Trong đó tại dự thảo này, Bộ không hạn chế rút bảo hiểm xã hội một lần nhưng đề xuất hai phương án.
Phương án 1 giữ nguyên theo quy định hiện hành.
Cụ thể, sau 12 tháng không thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, không tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và có thời gian đóng bảo hiểm xã hội chưa đủ 20 năm, người lao động sẽ được rút bảo hiểm xã hội một lần.
Phương án 2, cho lao động rút một lần, tối đa không quá 50% tổng thời gian đóng vào quỹ hưu trí, tử tuất.
Thời gian đóng còn lại được bảo lưu để sau này lao động đủ tuổi nghỉ hưu được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Nhiều chuyên gia nhận định cách này giảm được số tiền chi trả ban đầu cho quỹ bảo hiểm xã hội và người lao động sẽ nhận được một nửa tiền cho tổng thời gian đóng.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua.
Những bất cập trong công tác định giá đất đã gây ra nhiều hệ lụy tiêu cực, tham nhũng về đất đai.
Ảnh hưởng đến chính sách đất đai của nhà nước và gây dối loạn thị trường bất động sản.
Chính vì vậy, một trong những điểm đáng chú ý trong dự thảo luật đất đai sửa đổi đó là bỏ quy định khung giá đất.
Thay vào đó quy định cụ thể về nguyên tắc định giá đất phù hợp với giá trị thị trường.
Đây cũng là nội dung nhận được nhiều ý kiến góp ý từ phía người dân và các chuyên gia.
Theo dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Quy định về khung giá đất sẽ được bỏ.
Đây được đánh giá là điểm đổi mới căn bản của dự thảo luật lần này.
Nhằm xóa bỏ cơ chế quản lý đất theo hành chính, áp đặt sang xây dựng bảng giá đất sát với giá thị trường. Nghị quyết của Hội nghị Trung 18 đã khẳng định và đã đưa ra một cái nguyên tắc là chúng ta sẽ bỏ khung giá đất. Thì đây là một vấn đề mà có tính chất đột phá, phải nói thẳng như vậy. Thì thực tế chúng ta xây dựng khung giá đất vừa qua thời gian qua thì nó có rất nhiều những cái mặt.
Trong một cái khoảng thời gian dài vừa qua mà chúng ta áp dụng cái luật đất đai 2013.
Thì chúng ta mới thấy bộc lộ ra rất nhiều vấn đề trong cái việc mà đền bù đất đai.
Rồi trong cái việc mà tính toán cái giá đất cũng như là cái thời hạn điều chỉnh.
Và vì thế cho nên nó dẫn đến hàng loạt các cái khiếu kiện mà nó chiếm đến 7.
Chính vì cái lẽ đó cho nên việc thay đổi cái.
Giá trị của đất đai theo thị trường trở thành một trong những cái đòi hỏi rất cấp bách.
Trong thời gian làm việc, luật sư Nguyễn Đại Hải cũng đã gặp rất nhiều vụ việc liên quan đến tranh chấp đất đai.
Chính vì vậy, theo anh, việc sửa đổi luật đất đai lần này là yêu cầu cấp thiết để giải quyết nhiều vướng mắc đang tồn tại.
Đặc biệt là việc định giá đất, làm thế nào để đảm bảo dân chủ, công khai, minh bạch.
Hàng năm chúng ta phải ban hành những cái bảng giá đất mới.
Những khung giá đất và cái giá.
Rất cụ thể tại từng địa phương.
Vì thế chúng ta phải có một cơ chế phối hợp nào thật chặt chẽ giữa các ban ngành tại địa phương.
Giữa người dân địa phương, các cơ quan tổ chức, các doanh nghiệp phải có sự phối hợp chặt chẽ.
Và có những văn bản quy định chi tiết cách phối hợp, trình tự thực hiện.
Để làm sao chúng ta có một cái.
Để làm sao mà ban hành được một cái giá đất phù hợp nhất với cả tại địa phương.
Tất cả đúng theo quy định của pháp luật.
Mục 2, chương 11.
Tài chính về đất đai, giá đất, dự thảo luật đất đai sửa đổi đã quy định các nội dung về giá đất.
Theo đó, tại Điều 153 quy định 5 nguyên tắc, phương pháp định giá đất.
Bảng giá đất sẽ được xây dựng định kỳ hàng năm, được công bố công khai.
Và áp dụng từ ngày 1 tháng 1 của năm.
Nhiều ý kiến góp ý cho rằng cần phải làm rõ phương pháp, căn cứ, xác định giá đất sát với thị trường.
Sửa đổi luật đất đai lần này là sửa đổi bỏ khung giá đất là hợp lý và phải xây.

sửa đổi luật đai này là sửa đổi bỏ không giá đất là hợp lý
tarten camp tài chính về luật đất
Đánh thuế chuyển quyền sử dụng đất.
Liên quan đến việc định giá đất, một số chuyên gia cho rằng.
Cần bổ sung thêm nhiều nguyên tắc định giá đất theo hướng đảm bảo tính độc lập.
Về chuyên môn nghiệp vụ, trung thực, khách quan của kết quả định giá đất.
Giữa cơ quan định giá, cơ quan thẩm định và cơ quan quyết định giá.
Tổng cục Hải quan nhận được phản ánh của một số đơn vị hải quan và doanh nghiệp.
Về việc không khai được tờ khai hải quan tái xuất tái nhập.
Do một số mặt hàng có sự thay đổi mã số hàng hóa theo quy định.
Tại thông tư số 31 2022 của Bộ Tài chính so với mã số hàng hóa đã khai.
Trên tờ khai tạm xuất, tạm nhập đã được thông quan trước ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Để tháo gỡ vướng mắc, Tổng cục Hải quan vừa hướng dẫn trường hợp hàng tái xuất tái nhập.
Thay đổi mã số hàng hóa đã khai trên tờ khai tạm xuất tạm nhập.
Tổng cục Hải quan hướng dẫn tri cục hải quan nơi đăng ký tờ khai tái xuất hoặc tái nhập.
Căn cứ quy định tại điểm G khoảng 2 điều 25 Nghị định số 08/2015 được sửa đổi bổ sung.
Tại khoản 12 điều 1 Nghị định số 59/2018 của Chính phủ hướng dẫn người khai hải quan.
Khai tờ khai hải quan giấy nếu mã trên tờ khai tạm nhập hoặc tạm xuất đã hoàn thành.
Thủ tục hải quan thuộc danh sách mã không còn tồn tại trong thông tư số.
31/2022. Bên cạnh đó thì Tổng cục Hải quan cũng hướng dẫn các đơn vị hải quan tiếp nhận tờ khai.
Giấy tái xuất hoặc tái nhập và sau khi hoàn thành thủ tục hải quan tái xuất hoặc tái nhập.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ tống đạt quyết định.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đỗ Thị Yến Phương và Phạm Ngọc Thùy.
Nhân viên xét nghiệm sinh học phân tử thuộc khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Từ năm 2017 đến năm hai nghìn mười tám.
Hai bị can đã có hành vi kê khống nhu cầu sử dụng hóa chất tách chiết.
Kit xét nghiệm viêm gan B, C, lao để bộ phận mua sắm đặt mua hàng của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo các gói thầu được tổ chức đấu thầu rộng rãi và trúng thầu trước đó.
Cấu kết với nhân viên công ty Việt Á làm khống hàng hóa, bao bì, nhãn mác giống hàng thật nhưng bên trong là nước lọc.
Thủ tục để bộ phận mua sắm trình ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ thanh toán đầy đủ giá trị lô hàng.
Trong đó có hàng khống, sau đó đề nghị công ty Việt Á chi lại giá trị hàng khống đã thanh toán cho hai bị can.
Để chiếm đoạt tiền của Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 800 triệu đồng.
Cũng trong ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận.
Gò Vấp đã phong tỏa một đoạn đường Nguyễn Oanh, hạn chế phương tiện qua lại để tổ chức khám xét tầng 8.
Tòa nhà Mộc Gia, số 238 242 Nguyễn Oanh, phường 17, quận Gò Vấp, là trụ sở chính của công ty F88, công ty tài chính chuyên cho vay với quy mô lớn.
Việc khám xét nhằm phục vụ quá trình điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo ghi nhận, các khu vực ra vào tòa nhà nói trên đã bị lực lượng chức năng phong tỏa để phục vụ công tác khám xét.
F88 đã thuê tầng 8 và tầng 7 của tòa nhà nói trên để đặt trụ sở vào đầu năm hai nghìn.
Công ty F88 chuyên cho vay tiền, có hàng trăm nhân viên tham gia hồi nợ và trong thời gian qua bị dư luận phản ánh nhiều bức xúc.
Công ty F88 được thành lập vào năm 2013, tự nhận là đơn vị cung cấp dịch vụ tài chính cá nhân, cầm đồ có quy mô và tốc độ phát triển nhanh nhất tại Việt Nam.
Công ty có 830 chi nhánh trên toàn quốc.
Thời gian gần đây, Bộ Công an và Công an các tỉnh thành.
Liên tục triệt phá các đường dây thu hồi nợ kiểu xã hội đen.
Thưa quý vị, trước thực trạng rượu bia gây hàng loạt tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Các đơn vị chức năng đã tăng cường quy định xử phạt hành vi lái xe khi có hơi men.
Từ đó thì các dịch vụ đưa đón, lái xe thuê cho người sử dụng bia rượu cũng nở rộ.
Do tính chất công việc, thường xuyên phải tiếp khách.
Anh Thực không tránh khỏi việc sử dụng rượu bia.
Từ khi biết đến dịch vụ lái xe hộ, anh cảm thấy rất an tâm.
Bởi đây là những tài xế đều đã qua đào tạo về nghiệp vụ.
Và bắt buộc phải tuân thủ các quy định khi nhận xe.
Cái dịch vụ này thì tôi cũng đã sử dụng nhiều rồi, sử dụng nhiều lần rồi.
Trong những lần mà đi công tác, đi tiếp khách hoặc những lần đi uống rượu bia như lúc này.
Là tôi cũng đã chuyên sử dụng cái dịch vụ này.
Nhiều lúc là bây giờ mình có uống 1 đến 2 chén hoặc nhiều đi chăng nữa.
Mình đã uống rồi thì mình không nên lái xe.
Nó sẽ gây ra nguy hiểm rất nhiều cái hệ lụy về sau cho người tham gia giao thông này.
Ngay cả cho chính mình nữa.
Dịch vụ này đã xuất hiện từ lâu nhưng thời gian gần đây nở rộ và được nhiều khách hàng sử dụng.
Dùng dịch vụ đấy thì mình cảm thấy yên tâm.
Uống bia rượu rồi thì không lái xe nên dùng dịch vụ thì tài xế sẽ đưa mình về nhà an toàn.
Tài xế là rất là.
Nhiệt tình chu đáo, lái xe rất cẩn thận.
Trước khi dùng dịch vụ thì mình có xem qua cái kinh nghiệm của tài xế thì toàn những tài xế mà lái rất là lâu năm.
Tại Việt Nam, hiện có một số đơn vị kinh doanh dịch vụ lái xe hộ đang phổ biến với mức giá tối thiểu một chuyến đi 499.000 đồng 3 giờ.
Theo các đơn vị, dịch vụ lái xe hộ cho người uống rượu bia được công ty triển khai từ cuối năm 2019.
Thời gian gần đây, lượng khách hàng đã tăng lên 40 đến 50% so với thời điểm trước dịch.
Thời điểm bây giờ thì khách hàng đặt dịch vụ thuê tài xế rất là đông, đông hơn rất nhiều.
Nghị định 100 đưa ra cũng như là chính phủ làm chặt hơn trong việc mà khách hàng khi mà sử dụng rượu bia phải tham gia giao thông thì phải không được phép lái xe.
Và phạt rất là nặng từ 20 40 triệu, thậm chí là thu bằng.
Thì rất hại, vì vậy khách hàng, cái lượng khách hàng người ta sử dụng rất là đông.
theo nghị định một trăm linh hai nghìn mười chín ndcp
019 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt đối với người sử dụng nồng độ cồn khi lái xe ô tô. Mức phạt tiền sẽ từ 6 đến 40 triệu đồng.
Ngoài ra, người lái xe có thể bị tước bằng lái xe và chứng chỉ bồi dưỡng kiến thức giao thông từ 10 đến 24 tháng.
Dịch vụ lái xe hộ ra đời được cho là kịp thời và góp phần không nhỏ vào việc thay đổi ý thức, thói quen của người tham gia giao thông khi đã sử dụng rượu bia.
Đây cũng là xu thế chung trên toàn thế giới và kỳ vọng sẽ phát triển mạnh mẽ hơn tại Việt Nam.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 6 tháng 3, tại phiên phúc thẩm, Tòa án Nhân dân quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt ba bị cáo là Hà Bảo Châu, Nguyễn Vinh Quang và Đỗ Quang Hải.
Tổng cộng là 22 năm tù giam vì hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là nón bảo hiểm giả thương hiệu nón sơn với số lượng lớn.
Theo cáo trạng, tháng 1 năm 2021, Hà Bảo Châu 47 tuổi liên hệ Đỗ Quang Hải 32 tuổi mua vỏ nón bảo hiểm đã sơn, có chữ nón sơn và logo trên vỏ nón các loại với giá từ 9.
Sau đó Châu mua thêm nguyên liệu trên thị trường rồi dùng máy sản xuất nón bảo hiểm giả thương hiệu nón sơn.
Mỗi tháng Châu sản xuất từ 400 đến 500 nón bảo hiểm giả và bán cho Nguyễn Vinh Quang với giá từ 20.000 đến 65.000 đồng mỗi nón.
Sau khi trừ các phí, Châu thu lợi bất chính từ 3.000 đến 4.000 đồng một nón.
Quang sau đó đăng trên sàn thương mại điện tử Shopee, Lazada, Sendo để bán nón giả với giá từ 50.000 đến 100.000 đồng một cái.
Cáo trạng xác định Châu có vai trò mấu chốt, Hải có vai trò giúp sức.
Sản xuất 2.249 mũ bảo hiểm giả nón sơn với giá trị tương đương hàng thật hơn 1,3 tỷ đồng.
Quang có vai trò giúp sức bán nón bảo hiểm giả ra thị trường.
Hành vi của các bị cáo đã gây ảnh hưởng đến uy tín của thương hiệu Nón Sơn, quyền lợi của hàng trăm lao động cũng như niềm tin của khách hàng.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Hà Bảo Châu phạm tội sản xuất buôn bán hàng giả, xử phạt 7 năm 6 tháng tù. Cùng tội danh trên, Đỗ Quang Hải và Nguyễn Vinh Quang bị xử phạt 7 năm 3 tháng tù. Với việc Chính phủ vừa ban hành Nghị định 08 có hiệu lực từ ngày 5 tháng 3 năm 2023 về sửa đổi quy định liên quan tới chào bán, giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ tại thị.
cùng tội danh trên bổ quang hải và nguyễn tinh quang bị xử phạt bảy năm ba tháng tù

Người làm quảng cáo sáng tạo nhanh chóng hơn. Tuy nhiên thì tính tự động hóa ngày càng cao của trí tuệ nhân tạo đang dấy lên lo ngại về sai lệch trong.
Các chỉ số đo lường hiệu quả chiến dịch quảng cáo. Và từ bất cập trên thì cũng như là tập đoàn công nghệ đang tiến đến bước tiếp theo là.
nhanh hơn là một cái hành tinh nào ngoài hạng mặt trời
thì cái thông tin đó ra là không đúng

Xác thực của thông tin đang dừng ở giai đoạn trước năm 2021, đồng thời trí tuệ nhân tạo vẫn chưa có tính trách nhiệm.
Trong quyết định cuối cùng. Thì thấy Google mới vừa ra là Bard, Bard thì bác dính một cái fraud rất là nặng, là làm cho Google mất 8%, tụt giá cổ phiếu tụt 8% là 100 triệu đô, là họ nó trả lời sai một cái thông.
Liên quan đến đâu là cái thiết bị đầu tiên mà gọi là chụp hình được cái exoplanet. Cái exoplanet được định nghĩa là nhanh thôi, là một cái hành tinh nằm ngoài hệ mặt trời, thì cái thông tin nó đưa ra không đúng. Cái đó ảnh hưởng rất lớn đến cái uy tín của Google. Con người vẫn cần thiết đóng vai trò clarify và chốt cái nội dung chính xác nhất có thể.
Nhìn cũng hay đấy.
Nhưng để gọi là.
Đạt được một cái tỷ lệ chuyển đổi mà doanh nghiệp mong muốn.
Hoặc là để tăng trưởng cùng kỳ.
So với năm ngoái như thế nào.
Với một cái thị trường nó thay đổi như thế.
Và với một cái định vị của sản phẩm của mình so với đối thủ như thế.
Thì với những cái nó phức tạp như vậy.
Một cái tạm gọi là một cái KPI như thế.
Thì ChatGPT không có khả năng.
Chịu trách nhiệm tại thời điểm hiện tại.
Nên là sẽ không thay thế được.
Cái công việc của tất cả các bạn.
Trong thời điểm hiện tại.
Chỉ số đo lường hiệu quả chiến dịch marketing là SEO.
Là chỉ số tìm kiếm của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, với tính tự động sáng tạo.
Của trí tuệ nhân tạo, các công cụ tìm kiếm.
Như là Google, Yahoo hay Bing.
Nhận thấy rủi ro, nhiều ứng dụng đang làm.
Giả chỉ số đo lường SEO.
Khi để trí tuệ nhân tạo tương tác thay vì là khách hàng thật.
Do đó, một cuộc đối đầu.
Với trí tuệ nhân tạo đang diễn ra.
Đặc biệt trong ngành marketing.
Để nhận diện sản phẩm nào do chatbot làm ra.
Sản phẩm nào thật sự từ con người.
Trí tuệ nhân tạo hiện nay đã được nạp lượng dữ liệu.
Đủ lớn để không chỉ dự báo xu hướng.
Mà còn có thể tạo ra sản phẩm.
Các sản phẩm từ trí tuệ nhân tạo.
Hiện áp dụng vào hầu như tất cả ngành nghề.
Trong đó có lĩnh vực marketing media mà chúng ta đang nói tới.
Quan trọng là cách nhìn nhận nó.
Ở góc độ tăng hiệu quả công việc.
Chứ không phải thay thế chúng ta.
Ví dụ, một công việc sáng tạo từng mất 10 ngày.
Bây giờ chỉ mất 2 ngày.
Có nghĩa chúng ta có thể sáng tạo nhiều hơn trong một khoảng thời gian.
Điều cần làm bây giờ không phải lo sợ sự thay thế.
Mà con người phải tự học nhiều hơn.
Để sử dụng công cụ chatbot AI.
Hiệu quả nhất.
Quy mô thị trường chatbot toàn cầu.
Được dự đoán chạm mốc 4,9 tỷ usd vào năm 2032.
Con số này rất khả thi.
vì vào năm hai nghìn hai mươi hai
President Research đã thống kê quy mô thị trường này.
Đã đạt 0,84 tỷ usd.
Và có mức tăng trưởng kép hàng năm là 19.
Giai đoạn 2023 đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Quay lại vấn đề về tác động của chatbot AI lên marketing.
Một trong những chiến lược SEO chính.
Để tăng lưu lượng thực tế.
Và xây dựng được sự tin tưởng.
Từ cả Google lẫn người đọc.
Là phải có nội dung chất lượng.
Đó là lúc ChatGPT, công cụ Bing hay Bard.
Phát huy tác dụng.
Tính chuyên nghiệp của chatbot này.
Sẽ giúp các nhà xuất bản tiết kiệm không ít thời gian.
Tự sáng tạo nội dung.
Thỏa mãn nhu cầu của người dùng.
Thu thập metadata.
Tối ưu hóa website cho các bộ tìm kiếm.
Nhưng suy cho cùng.
Dù trí tuệ nhân tạo có thể sản xuất ra các văn bản.
Hay hình ảnh thú vị cho một chiến dịch marketing.
Thì vai trò của nhân viên marketing luôn hiện hữu.
Để biên tập xác thực và điều chỉnh.
Trước khi ứng dụng vào thực tiễn hoạt động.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

cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.